Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Nguyễn Thị Minh Khai.
Ba mươi tháng 9 năm 1910, 30 tháng 9 năm 2019.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tham dự buổi lễ.
Đồng chí Nguyễn Thị Minh Khai sinh ra trong một gia đình viên chức tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tham gia hoạt động cách mạng khi mới 16 tuổi và trải qua 15 năm hoạt động cách mạng liên tục.
Trên các cương vị nhiệm vụ công tác được Đảng, Quốc tế Cộng sản giao.
Cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí Nguyễn Thị Minh Khai là tấm gương sáng ngời.
Cao đẹp của người chiến sĩ cộng sản tài năng suốt đời hy sinh vì độc lập của Tổ quốc.
Buổi lễ cũng là dịp ôn lại quá trình hoạt động cách mạng vẻ vang của đồng chí Nguyễn Thị Minh Khai.
Đồng thời nhắc nhở mỗi cán bộ đảng viên phải luôn nêu cao ý chí cách mạng, tự giác phấn đấu.
Tu dưỡng rèn luyện đạo đức của người cộng sản, hy sinh vì sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng, của dân tộc.